Làm mới, mà đồng thời cũng tạo nên thách thức nếu lao động của Việt Nam không nâng cao được trình độ chuyên môn nghiệp vụ cũng như là thái độ lao động. Bởi lúc đó thì lao động từ các quốc gia trong ASEAN sẽ tới thâm nhập vào thị trường lao động của Việt Nam và tỷ lệ thất nghiệp trong nước sẽ có nguy cơ tăng cao. Để chia sẻ thêm về vấn đề này thì chúng tôi đã mời đến trường quay bà Nguyễn Thị Nam Phương, Phó Chủ tịch Hiệp hội Nhân sự HRA. Vâng, xin cảm ơn bà đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay. Trước hết thì xin được mời bà cùng quý vị khán giả theo dõi một phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của trò chuyện ngày hôm nay.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, với dân số 90 triệu, quy mô lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên ở Việt Nam là khoảng 70 triệu người.
Trong đó, số người ở tuổi lao động là 55 triệu người.
Đây là nhóm tuổi tiềm năng để tiếp thu được tri thức, kỹ năng mới, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và năng suất lao động ở Việt Nam.
Chính sự dịch chuyển lao động trong khối ASEAN đã đem lại nhiều cơ hội cho lao động Việt Nam.
Đầu tiên là chúng ta phát triển thị trường trong nước, thị trường lao động trong nước.
Thứ hai nữa, để cho nguồn nhân lực của Việt Nam có điều kiện cọ xát với nguồn nhân lực trước mắt là trong các quốc gia ASEAN này.
Và cái thứ ba nữa là chúng ta học hỏi thêm cái kinh nghiệm của các quốc gia khi chuyển dịch lao động.
Và cái thứ năm nữa là để lao động Việt Nam có cái điều kiện đóng góp cái sức của mình.
Cái sức lực lao động của mình vào cái nền kinh tế của chúng ta. Cung cấp.
Việc chuyển dịch lao động trong ASEAN là điều tất yếu khi cộng đồng ASEAN thành lập.
Rõ ràng là đất nước chúng tôi cũng có rất nhiều lao động Việt Nam.
Cũng như lao động ở các nước ASEAN có trình độ tay nghề cao sang làm việc.
Và đây chính là cơ hội để lao động nước chúng tôi học hỏi các bạn.
Hiện nay, trong khối ASEAN, Việt Nam có lao động tay nghề cao ở một số ngành nghề bậc cao và bậc trung.
Như công nghệ thông tin, dệt may, giày da, chế biến thực phẩm, một số ngành cơ khí.
Tuy nhiên, nguồn lao động Việt Nam trong khu vực được đánh giá là kém cạnh tranh.
Về các yếu tố như ngoại ngữ, năng suất lao động.
Đây là thách thức lớn đối với lao động Việt Nam khi có sự dịch chuyển lao động từ các nước ASEAN sang.
Khi chúng ta so sánh chất lượng lao động của chúng ta với các quốc gia khác.
Và đặc biệt chúng ta chỉ cần so sánh một chỉ số thôi, đó là chỉ số năng suất lao động.
Thì ai cũng biết năng suất lao động của người Việt chúng ta hiện nay đang là thấp và nó không là rất thấp.
Trong cộng đồng khu vực ASEAN cũng như là so với nền kinh tế toàn cầu.
Thì cái điểm này nó xuất phát từ một điểm rất quan trọng, đó là người Việt chúng ta không ưa tính kỷ luật.
Tính hệ thống kỷ luật người Việt rất là thấp.
Cái yếu lớn nhất ở Việt Nam đó là cái khả năng ngoại ngữ của những người lao động Việt Nam.
Đặc biệt là tiếng Anh đối với những công dân Việt Nam khi tham gia cái thị trường lao động này.
Đây là cái mà rất hạn chế.
Rất là yếu mà chính phủ cũng nhận ra, ta thấy.
Nhưng mà chúng ta chưa có những biện pháp quyết liệt để chúng ta bảo đảm cho cái nguồn nhân lực của Việt Nam có thể thay đổi được nhanh.
Vâng, thưa bà Nam Phương, qua phóng sự vừa rồi chúng ta cũng có thể nhận thấy là đã 2 năm trôi qua kể từ khi mà chúng ta thống nhất.
Việc hình thành nên cộng đồng chung ASEAN.
Từ đó thì chúng ta phải làm quen tiếp xúc với những khái niệm về việc thỏa thuận để công nhận.
Lẫn nhau về nghề nghiệp, còn được gọi tắt là MRA.
Vâng, bà có thể giải thích sơ qua cơ bản về khái niệm này ạ?
Vâng, có lẽ là cái chữ viết tắt AEC, Cộng đồng Kinh tế Chung ASEAN, thì nó đã được gắn vào trong các cái ngôn từ của báo chí và các cái báo cáo chính phủ cũng bắt đầu từ năm 2015.
Tuy nhiên cái đấy nó giống như là một cái bài văn lý thuyết.
Chúng ta cũng bảo là ừ, cộng đồng chung thì sao?
Nhưng mà MRA, vâng, nó sẽ thực sự là cái bước đầu tiên để hiện thực hóa cái cộng đồng đấy bằng cách là người ta công nhận những cái văn bằng chứng chỉ đào tạo của một số ngành nghề.
Để có thể là bạn được đào tạo ở một đất nước thì bạn hoàn toàn có thể hành nghề ở trên toàn bộ tất cả các quốc gia thuộc ASEAN.
Với điều kiện là bạn đáp ứng được các cái yêu cầu về luật pháp.
Của nước sở tại. MRA về bản chất thì ngay từ năm đầu tiên đã được thực hành đối với tất cả các thành viên của ASEAN.
Và chúng ta đã tham gia vào 8, ký thỏa thuận cho 8 cái ngành nghề.
Và cái danh mục ngành nghề đấy thì nó cũng rất là thú vị.
Kiến trúc sư, tư vấn kỹ thuật và nghề y thì lại có ba nghề là điều dưỡng, hành nghề y khoa, nha khoa, và rồi có ngành du lịch và ngành khảo sát.
Thế thì các bạn nhìn thấy đấy.
Là chúng ta đang hội nhập ít nhất là ở 8 cái ngành nghề mà tôi vừa được nêu.
Hội nhập có nghĩa là gì?
Nếu chúng ta học ở Việt Nam, cấp chứng chỉ ở Việt Nam hay bất cứ nước nào trong khối ASEAN.
Thì chúng ta có quyền đi làm việc ở đó mà không cần phải xin thêm các cái người ta gọi là work permit.
Mình gọi là giấy phép hành nghề và giấy phép lao động ở các nước sở tại. Vâng. Vâng.
Vậy thì không biết là như bà chia sẻ đã hơn 2 năm.
Năm trôi qua, vậy thì đến thời điểm này thì lao động của Việt Nam chúng ta đã có cái nhận thức như thế nào?
Về những cái khái niệm đó, về AEC, về những cái cơ hội mà AEC mở ra.
Thực ra thì AEC vẫn là một cái khái niệm tương đối lý thuyết và nó được tuyên truyền cũng ở một cái mức độ rất là vĩ mô.
Thế còn cụ thể hóa thì là MRA, thì kể cả là MRA là cũng có rất nhiều người lần đầu tiên nghe thấy đấy.
Cái tuyên truyền vào trong xã hội thì thực ra chưa nhiều, cho nên là chúng ta có thể khẳng định là khái niệm AEC thì nhiều người nghe tới.
Nhưng mà hiểu là nó ứng dụng như thế nào và mình bảo là cái sự cạnh tranh ấy nó là như thế nào thì thực ra mọi người chưa có cảm giác.
Và bây giờ với 8 cái ngành nghề mà chúng ta đã ký thỏa thuận MRA, về bản chất có thể các bạn cũng chưa nhìn thấy được.
Là cái làn sóng di cư lao động của 8 cái ngành nghề đấy từ các nước ASEAN sang đến đất nước mình.
Thế cho nên là có thể các bạn chưa có cái cảm nhận về cái áp lực của câu chuyện cạnh tranh.
Cho nên thực ra theo tôi nhận định thì ý thức chung của xã hội là rất thấp.
Vậy thì theo bà là tại làm sao, có những cái nguyên nhân như thế nào mà trong 2 năm qua thì các cái lao động trong 8 ngành nghề đó của khu vực ASEAN?
Vẫn chưa thực sự có thể nói là gây cái sức ép lên cái đối tượng lao động của Việt Nam trong 8 ngành nghề này ạ?
Tôi thì tôi nghĩ rằng là từ cả hai hướng.
Một là từ phía chính phủ thì những cái chương trình hành động cụ thể nó lại chỉ nằm ở trên cái bàn làm việc của các cái nhà lập pháp và hành pháp vĩ mô.
Thế còn nó phải được triển khai thành các chương trình đào tạo, chương trình truyền thông cho những người sẽ là lao động trong tương lai và lao động ngay bây giờ để tham gia vào cái thị trường lao động này.
Bằng chứng là thế này, khi chúng ta đào tạo nghề ASEAN, khi chúng ta cấp chứng chỉ nghề ASEAN và chỉ có một vài người được cấp chẳng hạn thì nó là muối bỏ biển.
Bao giờ các bạn phải có nhiều người và những người đấy thực sự họ tuyên truyền.
Họ tuyên truyền thì chúng ta mới có thể có cái nhận thức của lao động rộng lớn được.
Tôi thì tôi cho rằng là cho đến giờ này hầu như 8 cái ngành nghề này thì mới nhìn thấy được là những cái động thái rất cụ thể.
Ví dụ như Tổng cục Du lịch là đưa ra chuẩn VTOS, mình gọi là VTOS, và là cái chuẩn của cái ngành nghề thực hiện du lịch đấy ạ, của quốc tế và cần phải đào tạo cho hệ thống du lịch Việt Nam.
Thế nhưng mà khi đào tạo cái đó thì cái tuyên truyền khái niệm là đây là chuẩn quốc tế này, cộng với là nếu như bạn làm được, tức là bạn học được một số chứng chỉ như thế này.
Thì bạn sẽ được.
Công nhận ở các nước khác.
Và tiếp theo nữa, bạn có nhìn thấy những lao động ở các nước đấy, họ đang dần dần họ đi vào đây và họ đang thay thế các bạn hay không?
Đó, thì thực ra là chưa có nhiều cái tuyên truyền như vậy.
Tôi thì tôi không thấy nó rõ nét lắm để cho đánh thức cái tư duy của người lao động, chính những người đang hành nghề đã.
Rằng là các bạn phải là những người đầu tiên gõ hồi chuông cảnh tỉnh về câu chuyện là chúng ta cần phải thay đổi.
Chúng ta phải học và phải chuyên nghiệp hóa để được công nhận như vậy.
Vì thế này, cái thỏa thuận MRA nó đòi hỏi là cái đào tạo ở nước nhà của chúng ta phải đúng theo chuẩn mà người ta mong muốn.
Thế nhiều khi là gì, bạn có bằng cấp nhưng chưa chắc đã được công nhận, mà người ta phải xem vào cái nội dung mà bạn được học ấy ạ, người ta mới công nhận. Đó.
Thế thì đồng ý là các nhà trường họ sẽ cần triển khai cái điều này, nhưng mà bản thân cái người học cũng phải làm việc đó.
Thật tiếc thay là cho đến giờ này chúng ta chưa có một cái gọi là.

Tạo được cái con đường nhận thức từ việc là chúng ta cần phải có một số ngành nghề chuẩn, chúng ta có nhiều cơ hội để đi làm ở nước ngoài.
Và đồng thời nữa là gì? Cái nguy lớn nhất của chúng ta là bị các lao động của các nước ASEAN họ lấy mất cái thị phần của thị trường này.
Yêu cầu đặt ra lúc này phải chăng là có một cái sự định hướng từ phía nhà trường, từ phía gia đình và thậm chí là cái sự định hướng từ chính trong những cái bạn trẻ của chúng ta.
Khi mà nhận thức được về vấn đề và phải tìm được đúng cái ngành nghề có nhiều cơ hội hơn cho mình, đúng không ạ?
Vâng, bạn nói về một cái từ mà tôi nghĩ là đau đáu đối với chúng tôi, tức là nhận thức về ngành nghề.
Quan điểm của tôi vẫn luôn luôn là định hướng nghề nghiệp cho các em ngay từ trên ghế của trường phổ thông, định hướng cho các em rằng là nhà tuyển dụng muốn gì.
Nhà tuyển dụng kỳ vọng gì ở người làm việc?
Cho nên là các em phải học, phải rèn những cái kỹ năng đấy để nhà tuyển dụng sử dụng được các em.
Và các em sẽ là những người có được cái địa vị xã hội rất tốt trong một doanh nghiệp khi các em thể hiện được kỹ năng và kiến thức của mình.
Thì đấy là một cái việc đầu tiên.
Và cái thứ hai nữa là các bạn biết là Thái Lan chạy rất nhanh, Philippines chạy rất nhanh.
Nhanh ở chỗ nào là họ cấp tốc đào tạo nghề thành thạo và cấp chứng chỉ nghề cho 8 cái nghề mà chúng ta đã ký rồi.
Và họ luôn luôn tìm cơ hội này, nếu không ở Thái Lan tôi sẽ đi những nước tiếp theo. Vâng.
Thế thì bản thân chúng ta nếu thế cần phải học cái cách làm của họ là gì?
Bản thân mỗi một con người cũng phải gọi là ngay lập tức là rèn luyện.
Về tư tưởng nghề nghiệp.
ASEAN là một cơ hội, nhưng nó cũng là cái thách thức để chúng ta thay đổi chính bản thân mình.
Nhiều bạn trẻ trong tương lai sẽ có cơ hội không chỉ tiếp cận thị trường lao động nội địa mà cả thị trường lao động của AEC.
Chúng ta phải làm như thế nào để nâng cao cái khả năng cạnh tranh của lao động Việt Nam?
Thực ra thì lao động Việt Nam từ trước đến nay bị đánh giá yếu ở ba yếu tố.
Một là cái tính kỷ luật.
So sánh lao động Việt Nam so với tất cả các nước còn lại thì người ta đều nói là tính kỷ luật của chúng ta là thấp nhất.
Nói chung là vì cái gọi là cái tỷ số gọi là cơ cấu lao động của chúng ta ấy, thì là xuất thân từ nông dân quá nhiều.
Và đương nhiên nông dân thì cái tính kỷ luật là không cao rồi.
Cho nên là khi mà bắt đầu rèn vào cái con đường là lao động công nghiệp ấy thì phải rèn kỷ luật.
Mà rèn kỷ luật thì đừng chờ đến hết phổ thông mới rèn.
Thực ra là chúng ta phải rèn ngay từ trong trường phổ thông.
Đấy là điều đầu tiên.
Tiếp theo nữa là bản thân gia đình.
Có lẽ là bây giờ trình độ dân trí của chúng ta.
Là cũng tương đối cao để có thể thì tính kỷ luật phải rèn luyện ngay trong gia đình nữa.
Tiếp theo là cái yếu tố mà chúng ta vẫn bị đánh giá thấp.
Chính là ngoại ngữ.
Người Việt Nam chúng ta rất lạ là học ngoại ngữ rất giỏi.
Chúng ta ngôn ngữ Việt Nam là có 6 tôn.
Trong khi tiếng Trung Quốc chỉ có 4 tôn.
Và các nước khác chỉ có 3.
Suy ra cái khả năng mình gọi là phát âm ạ.
Trong bảng alphabet của chúng ta thì cái bảng phát âm của chúng ta là phát âm được tất cả các âm của tất cả các nước còn lại.
Tại sao chúng ta ở một cái vị thế tốt?
Tôi tin rằng là người Việt chúng ta hoàn toàn có thể học được ngoại ngữ nếu như có một cái động lực và có mục tiêu.
Bây giờ một điểm thứ ba mà chúng ta bị đánh giá là thấp.
Đấy chính là cái năng suất lao động mà nó đến từ cái câu chuyện của rèn luyện kỹ năng theo chuẩn mà cái nơi làm việc người ta muốn làm.
Vâng, năng suất lao động thấp đầu tiên nó phải đến từ kỹ năng con người.
Cái độ thành thạo của chúng ta ấy là.
Nó không được cao. Đấy, cho nên nâng cao cái năng lực cạnh tranh của lực lượng lao động thì tôi nghĩ là giải quyết cái căn cơ ngay từ lúc tầm nhỏ tuổi, từ lúc tấm bé, ở yếu tố của kỷ luật, của yếu tố của giải quyết vấn đề và các cái kỹ năng để làm việc với người khác.
Có lẽ đấy là cái câu chuyện từ chính chúng ta.
Còn một cái điều nhỏ nữa mà chúng tôi cũng muốn đặt câu hỏi với bà Nam Phương, đó là làm thế nào để chúng ta có thể tránh được tình trạng chảy máu chất xám trong cái quá trình chuyển dịch lao động trong khu vực ASEAN nói riêng và trên toàn cầu nói chung đối với Việt Nam?
Thực sự thì tôi nghĩ đấy là cái câu chuyện rất là vĩ mô, bởi vì chảy máu chất xám là nó do cái yếu tố của cái thể chế và những cái chính sách của chính phủ, tiếp theo nữa là cái chế độ của thuế, chế độ của yêu cầu các cái thủ tục về lao động và tiếp theo nữa là các cái chính sách tại doanh nghiệp.
Nếu như mà doanh nghiệp chính sách tốt, thế nhưng mà cái chế độ thuế, chế độ ưu đãi nói chung của nhà nước mà không tốt.
Thì thực ra là người ta cũng không ở lại với cái thị trường lao động của chúng ta.
Tránh chảy máu chất xám thì nó phải đến cả từ hai hướng là bản thân doanh nghiệp thì phải giữ được người, nhưng mà thể chế chúng ta cũng vẫn phải cải cách.
Tin chắc rằng qua chương trình ngày hôm nay thì quý vị khán giả cũng đã có thêm được những cái thông tin hữu ích liên quan đặc biệt trong cái lĩnh vực về quy định về chuyển dịch lao động trong khối AEC, ASEAN.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn bạn đã dành thời gian và chia sẻ với chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Quý vị và các bạn thân mến, để góp phần giải quyết các vấn đề của thị trường.
Lao động cũng như là nâng cao chất lượng và sức cạnh tranh của nhân lực Việt Nam trên thị trường lao động trong nước cũng như là quốc tế.
Nhất là khi cộng đồng chung ASEAN đã được hình thành, thì Việt Nam cần tiếp tục hoàn thiện pháp luật về lao động, việc làm và giáo dục nghề nghiệp.
Tập trung dự báo thị trường ngắn hạn và dài hạn, phát triển và tăng cường kết nối thị trường lao động giữa các nước, đặc biệt là trong khu vực.
Mở rộng phát triển thị trường lao động ngoài nước phù hợp với trình độ và kỹ năng của lao động Việt Nam.
Đặc biệt là bản thân mỗi người lao động Việt Nam cũng cần phải nâng cao trình độ chuyên môn kỹ thuật để đáp ứng yêu cầu của thị trường ASEAN.